Chương trình An ninh 24 giờ xin được trở lại với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã chủ trì hội nghị sơ kết một năm.
Hoạt động của Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cùng dự và chủ trì hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Chỉ trong một năm sau khi được thành lập, các ban chỉ đạo cấp tỉnh đã rà soát đưa 600 vụ án.
Vụ việc tham nhũng tiêu cực vào diện theo dõi chỉ đạo để tập trung chỉ đạo xử lý.
Sau một năm, các địa phương trong cả nước đã khởi tố 530 vụ án, 1.858 bị can về tội tham nhũng.
Số vụ việc có tính chất nghiêm trọng, phức tạp và số cán bộ giữ cương vị lãnh đạo, quản lý.
Cả đương chức và đã nghỉ hưu, vi phạm bị phát hiện xử lý cũng nhiều hơn.
Không còn tình trạng nhẹ trên, nặng dưới, hạ cánh an toàn.
Nhiều ban chỉ đạo cấp tỉnh đã chỉ đạo Hội đồng nhân dân các cấp, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên.
Tăng cường giám sát các lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực tham nhũng, gây nhiều bức xúc trong nhân dân.
Giám sát việc tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức của cán bộ đảng viên.
Tích cực tham gia giám sát, phản biện xã hội, góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch, vững mạnh.
Từ khi thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh đến nay, các cơ quan chức năng qua kiểm tra thanh tra đã phát hiện.
Chuyển cho cơ quan điều tra hơn 280 vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Tăng gần gấp 3 lần so với một năm trước khi thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Dưới sự lãnh đạo của ban chỉ đạo, các cơ quan chức năng cũng đã phối hợp ngày càng chặt chẽ, nhịp nhàng, hiệu quả hơn.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực thực sự đã trở thành một phong trào.
Một xu thế được dư luận nhân dân hoan nghênh, đồng tình, ủng hộ.
Về yêu cầu và nhiệm vụ giải pháp tiếp tục nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Và công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương, cơ sở trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh cần quán triệt, nhận thức sâu sắc hơn nữa về vị trí, vai trò.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Phải hoạt động nền nếp, bài bản, thực chất, theo đúng chức năng, nhiệm vụ, hiệu quả công tác ngày càng cao.
Tổng Bí thư lưu ý tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, phát hiện sớm, xử lý kịp thời.
Nghiêm minh các vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực, nhất là chỉ đạo tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương và Ban chỉ đạo cấp tỉnh theo dõi chỉ đạo.
Trong đó tập trung chỉ đạo, phối hợp xử lý dứt điểm các vụ việc liên quan đến công ty Việt Á, AIC, FLC, Vạn Thịnh Phát.
Đăng kiểm và các vụ án vụ việc liên quan đến cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Góp phần chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ tới, kiên quyết không để nhân sự có sai phạm, tham nhũng tiêu cực lọt vào cấp ủy các cấp.
Tổng Bí thư nhấn mạnh tiếp tục tham mưu chỉ đạo kiện toàn tổ chức bộ máy, nâng cao năng lực hiệu quả hoạt động của ban chỉ đạo.
Cơ quan thường trực và các cơ quan chức năng làm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sau một tuần nghỉ giữa kỳ họp, sáng nay Quốc hội khóa 15 bước vào đợt 2 của kỳ họp thứ.
Năm, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội tiến hành thảo luận phiên toàn thể tại hội trường về dự án luật nhà ở sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến quy định người nước ngoài sở hữu nhà ở tại Việt Nam đã được các đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng các quy định liên quan đến cá nhân người nước ngoài được mua và sở hữu nhà ở tại Việt Nam là vấn đề cần cân nhắc, thận trọng kỹ lưỡng.
Không hiểu bản chất sự việc nhưng lại dễ dãi tiếp nhận, chia sẻ thông tin, những người lan truyền trên mạng xã hội đã vô tình tiếp tay cho các đối tượng phản động.
Liên tiếp trong những ngày qua, lực lượng công an xử phạt hành chính các trường hợp đăng tải thông tin sai lệch về vụ việc, gây ảnh hưởng xấu trong dư luận. Khi xảy ra cái sự việc thì các cơ quan chức năng cũng đã rất kịp thời vào cuộc để mà đấu tranh trấn áp những cái.
Nhưng đồng thời cũng đã khuyến cáo người dân khi mà tiếp cận những cái thông tin này thì cũng cần phải có cái sự chắt lọc và phải lắng nghe cái quan điểm chính thống từ phía Bộ Công an và các cơ quan nhà nước khác.
Và tuy nhiên thì vẫn có một số các đối tượng có những cái việc tuyên truyền rồi xuyên tạc để mà đưa ra những cái thông tin sai trái chưa được kiểm chứng.
Thì những hành vi vi phạm này thì pháp luật cũng đã có những cái chế tài xử lý rất là nghiêm khắc.
Những đối tượng này nhiều khi chỉ nhận thức đơn giản là nếu đưa sai như thế bị phát hiện thì cùng lắm là phạt đến 7,5 triệu đồng.
Tuy nhiên, các đối tượng này không nghĩ rằng những hành vi đó mà ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội hoặc là xúc phạm danh dự nhân phẩm của công dân.
Hoặc là gây ảnh hưởng đến hoạt động điều tra vụ án hình sự, hoặc là ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và Nhà nước.
Thì hành vi này còn có thể bị xử lý hình sự, chế tài có thể đến 7 năm tù chứ không đơn giản chỉ là phạt hành chính.
Lợi dụng vấn đề Tây Nguyên.
Để kích động vẫn luôn là chiêu bài chiến lược diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch phản động.
Sự việc sẽ được làm sáng tỏ đến cùng.
Trong lúc này, người dân, người dùng mạng xã hội cần ứng xử hết sức tỉnh táo để không rơi vào bẫy của các đối tượng.
Dòng thông tin đến từ các cơ quan báo chí chính là cái điểm tựa cho người dân về cái độ tin cậy, về cái độ chính xác.
Đồng thời là những cái dòng thông tin đến từ các cơ quan chính thống, các cơ quan Đảng và nhà nước chính thống.
Sẽ giúp cho người dân hiểu được rõ bản chất của sự việc và người dân sẽ ứng xử một cách văn minh nhất, nhân ái nhất, nhân văn nhất trên môi trường mạng.
Quay trở lại vụ việc ở Chư Quynh.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ bản các đối tượng tham gia vụ tấn công đã bị bắt giữ và ra đầu thú.
Buôn làng đã quay trở lại nhịp sống thường nhật và người dân Tây Nguyên cũng đã thấy rõ bản chất của vụ việc.
Sau những vụ việc thì buôn làng sẽ tiếp tục đoàn kết.
Triển làm ăn, không hoang mang, buôn làng tin tưởng Đảng và nhà nước. Trong trường hợp có những người lạ xuất hiện thì báo với chính quyền địa phương.
Qua cái tình hình thực tế như thế, đối với bản thân chúng tôi là người già làng phải hiểu rõ chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Và tuyên truyền cho người dân không nghe không theo những người việc như thế, để làm sao là khi phát hiện cái trường hợp như thế là phải nên báo cáo sớm cho Đảng.
Nhà nước và công an xã để xử lý theo pháp luật quy định để làm sao cho người dân mình có cái sự phát triển.